K Expo trong 15 năm qua đã trở thành một nền tảng hợp tác kinh tế thương mại đa phương lớn của ASEAN và Trung Quốc.
Quy tụ đông đảo các nhà kinh doanh đầu tư của Trung Quốc và các nước ASEAN.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam trực tiếp tìm hiểu xu thế thị trường.
Năm nay các doanh nghiệp Việt Nam đã có sự chủ động và hoàn thiện hơn về tính chuyên nghiệp.
Khi tham gia giới thiệu, quảng bá tại thị trường nước ngoài.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hội chợ K-Expo năm nay là lần thứ 15 Việt Nam tiếp tục là quốc gia có quy mô trưng bày hàng hóa dịch vụ lớn nhất.
Trong các nước ASEAN, chỉ đứng sau nước chủ nhà Trung Quốc.
Trong số những doanh nghiệp tham gia, có rất nhiều doanh nghiệp có thương hiệu mạnh.
Có năng lực cạnh tranh xuất khẩu sang Trung Quốc và các nước ASEAN như đường Quảng Ngãi.
Tập đoàn Lộc Trời, Vina Cà phê Biên Hòa, Cà phê Trung Nguyên, Vinamilk, TH True Milk, Biti's.
Cái việc tham gia ở Capo là mang lại hiệu quả rất lớn cho cà phê Trung Nguyên.
Nói rằng là thương hiệu Trung Nguyên được như ngày hôm nay ở thị trường Trung Quốc là xuất khẩu đến hàng nghìn tỷ.
Là cũng nhờ bắt đầu xuất phát điểm từ cái hội chợ này do Bộ Công Thương tổ chức. Chúng tôi.
Muốn mở thêm những khách hàng để giúp cà phê Trung Nguyên đi sâu hơn vào thị trường Trung Quốc nữa.
Bằng các kênh siêu thị, các chuỗi cửa hàng bán lẻ.
Đó là cái điều mà tôi kỳ vọng.
Biti's tham gia tại đây cũng đã 15 năm.
Thì Biti's thật ra là cũng có xuất hiện tại thị trường Trung Quốc.
Và duy trì theo con đường này đã 23 năm năm rồi.
Và đối với sản phẩm Biti's thì đã để lại được cái ấn tượng rất là sâu đậm trong người Trung Quốc.
Về cái sản phẩm mà có cái thương hiệu của Việt Nam mình.
Và cái sản phẩm Biti's của mình thì người Trung Quốc khi mà họ tham gia trực tiếp tại hội chợ.
Và họ được sờ tận tay đối với cái sản phẩm của mình.
Thì họ cảm thấy rất là thấy chất lượng của mình cũng rất là tốt.
Và họ tin tưởng rằng cái hàng Việt Nam của mình.
Và cũng chung với các sản phẩm Việt Nam khác.
Thì có được những cái chất lượng và cái sự.
Thoải mái khi mà đi.
Hàng Việt Nam mình ở thị trường Trung Quốc, đặc biệt là hạt điều.
Được mọi người rất quan tâm khi mà gian hàng chúng tôi vừa mới trưng bày ra.
Mà chưa bày bán họ đã mua rồi.
Trung bình mỗi kỳ hội chợ, các doanh nghiệp của Việt Nam.
Có cơ hội tiếp cận tới khoảng 50.000 thương nhân Trung Quốc và các nước ASEAN.
Những năm gần đây, tổng giá trị giao dịch thương mại và đầu tư.
Của các doanh nghiệp Việt Nam tại hội chợ đã lên tới trên dưới 50 triệu đô la Mỹ.
Và kỳ tổ chức khu gian hàng Việt Nam.
tại hội trợ các doanh nghiệp việt nam
Expo nào cũng thu hút số lượng lớn các doanh nghiệp Việt Nam đăng ký tham gia.
Tuy nhiên, để tham gia hội chợ, các doanh nghiệp cũng cần chú trọng tới chất lượng sản phẩm của mình.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cũng như là đẩy mạnh cái việc là nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và đáp ứng những yêu cầu của thị trường Trung Quốc.
Ví dụ chẳng hạn như là cái việc là đặc biệt là đối với cả mặt hàng nông lâm thủy sản.
Thì cần phải đáp ứng các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về truy xuất nguồn gốc và kiểm soát cái việc truy xuất nguồn gốc.
Và cố gắng là đưa xuất khẩu nông lâm thủy hải sản của chúng ta.
Từ cái việc là đa số là tiểu ngạch sang là xuất khẩu chính ngạch.
Để có thể tận dụng tốt nhất những cơ hội mà mở ra từ cái thị trường Quảng Tây cũng như là Trung Quốc này.
Vào tháng 11 tới đây, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Sẽ tiếp tục tổ chức đoàn doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc hai nghìn.
Do Bộ Thương mại Trung Quốc phối hợp với Ủy ban Thương mại Thượng Hải.
Chủ trì tổ chức từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 11 năm 2018.
Tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Đây là hội chợ được tổ chức thường niên.
Và là sự kiện xúc tiến thương mại quan trọng của chính phủ Trung Quốc.
Nhằm mục tiêu mở cửa thị trường ra thế giới.
Tạo cơ hội cho các quốc gia tiếp cận thị trường rộng lớn của Trung Quốc.
Góp phần thúc đẩy sáng kiến vành đai con đường.
Cũng như quá trình toàn cầu hóa.